Về hành vi lừa đảo. Theo hồ sơ, khi còn là tài công lái xà lan thuê cho anh Nguyễn Văn Trường, trú tại tỉnh Long An, lợi dụng sự tin tưởng, Bùi Văn Liên đã chiếm đoạt số tiền 430 triệu đồng và bị công an tỉnh Long An ra quyết định truy nã đặc biệt.
Bùi Văn Linh đã bỏ trốn đến địa bàn phường 1 thành phố Cà Mau thuê nhà trọ để ở thì bị bắt giữ.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Trị đã tiếp nhận đầu thú đối tượng Hoàng Minh Thiên, thường trú tại phường 1, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, sau hơn một tháng bị truy nã.
Trước đó, Hoàng Minh Thiên đã mượn một xe mô tô của anh Dương Bảo Hoàng, trú tại khu phố 5, phường An Đôn, thị xã Quảng Trị, mang đi cầm cố với số tiền 23 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Thiên đã bị công an thị xã Quảng Trị ra quyết định khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Quảng Trị đã vận động đối tượng Hoàng Minh Thiên quay trở về đầu thú.
Qua kiểm tra xe khách mang biển kiểm soát 27B 00090 do ông Vũ Văn Thái trú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Lực lượng liên ngành gồm quản lý thị trường và công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã phát hiện trong cốp xe có trên 300 kg nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Cùng hơn 3.000 quả trứng gia cầm không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Lái xe Vũ Văn Thái khai nhận đã mua số nội tạng trên tại các lò mổ động vật ở Hưng Yên, sau đó vận chuyển lên thành phố Sơn La bán lại cho các tiểu thương và nhà hàng.
Do công tác bảo quản không đúng quy định nên số nội tạng trên bị hư hỏng. Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với Vũ Văn Thái 3,5 triệu đồng, tịch thu tiêu hủy toàn bộ số nội tạng và trứng gia cầm theo quy định của pháp luật.
Sau khi phát hiện ổ dịch cúm AH5N1 trên gia cầm tại một hộ chăn nuôi thuộc xã Lương Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận, Cục Y tế Dự phòng đã đề nghị Sở Y tế tỉnh Ninh Thuận khẩn trương tăng cường các biện pháp phòng tránh lây nhiễm cúm gia cầm sang người tại khu vực nói trên.
Cục Y tế Dự phòng cũng yêu cầu các đơn vị phối hợp với chính quyền địa phương giám sát dịch cúm trên gia cầm, xử lý kịp thời, triệt để ổ dịch.
Sở Y tế Ninh Thuận cũng được yêu cầu tăng cường giám sát, phát hiện sớm, điều tra các trường hợp nghi nhiễm cúm gia cầm ở người, phối hợp trong công tác phòng chống bệnh lây truyền từ động vật sang người theo quy định của Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về việc khai báo thông tin, báo cáo bệnh truyền nhiễm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn vừa tổ chức thăm hỏi, tặng quà động viên cho hai gia đình bị hỏa hoạn tại khu vực thôn Nà Pán, xã Trung Hòa, huyện Ngân Sơn.
Trước đó vào trưa ngày 22 tháng 8, nhà của anh Bàn Văn Huy, dân tộc Giao, trú tại thôn Nà Pán, xã Trung Hòa, huyện Ngân Sơn đã bị cháy, thiệt hại về tài sản ước tính gần 100 triệu đồng.
Vụ cháy cũng lan sang nhà anh Bàn Văn Chấn ở bên cạnh.
Rất may vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn, gia đình đang đi làm đồng nên không xảy ra thiệt hại về người.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ hai hộ 50 kg gạo và 5 triệu đồng tiền mặt. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 14 giờ.